Từ đầu tháng 10 năm 2020 đến nay, do chịu ảnh hưởng của các cơn bão nên thời tiết khu vực các tỉnh miền Trung diễn biến phức tạp.
Mưa lớn đã gây ngập lụt, sạt lở đất đá, làm thiệt hại đến tính mạng, tài sản và làm hư hỏng, ách tắc nhiều tuyến đường giao thông.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải về việc hỗ trợ các tỉnh miền Trung khắc phục bão lụt do thiên tai.
Tạo điều kiện cho các phương tiện vận chuyển hàng hóa cứu trợ nhanh chóng đến các tỉnh miền Trung.
Giúp nhân dân khắc phục bão lụt và ổn định đời sống, khôi phục sản xuất.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án và VEC xem xét.
Chỉ đạo các trạm thu phí miễn phí dịch vụ sử dụng đường bộ cho các phương tiện vận chuyển hàng hóa cứu trợ khi đi qua trạm thu phí.
Ngày 28 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, trong thời gian tới sẽ nghiên cứu dự kiến mở rộng 20 tuyến xe buýt.
Theo danh mục mạng lưới tuyến đã được Ủy ban nhân dân thành phố công bố.
Mục tiêu mở rộng để phục vụ người dân khu vực huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, Bình Thạnh, quận 9, Thủ Đức và các tỉnh lân cận.
Về phương thức đấu thầu khai thác các tuyến xe buýt, trước mắt, Sở Giao thông Vận tải sẽ triển khai tổ chức đấu thầu đợt 1.
Trên bốn tuyến xe buýt có trợ giá theo yêu cầu của Ngân hàng Thế giới.
Tại chương trình cho vay hỗ trợ chính sách phát triển cho ngân sách thành phố.
Sở Giao thông Vận tải đã phê duyệt hồ sơ thiết kế kỹ thuật khai thác và dự toán kinh phí trợ giá.
Hiện nay đang triển khai tổ chức lựa chọn nhà thầu, dự kiến hoàn thành trong quý 4 năm 2020.
Một tình huống giao thông nguy hiểm đã xảy ra trên quốc lộ 4D địa phận xã Tân Phong, thành phố Lai Châu.
Một ô tô đang di chuyển đã đâm liên hoàn vào các xe ô tô đang dừng đèn đỏ.
Sự việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tình huống được camera giao thông ghi lại vào tối ngày hai mươi.
Tháng 10, một xe ô tô 7 chỗ lưu thông hướng về thành phố Lai Châu.
Khi đến khu vực ngã tư đèn đỏ thì bất ngờ đâm mạnh vào đuôi xe ô tô con phía trước.
Không dừng lại, chiếc xe 7 chỗ tiếp tục đâm vào đuôi xe tải ben bên trái đường.
Cú đâm liên hoàn giữa bốn xe ô tô này rất may không có thiệt hại về người.
Được biết, thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe có cả phụ nữ và trẻ em.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm.